Những ngày cận Tết tại chợ vùng biên Nậm Cắn dường như tấp nập hơn mọi khi.
Chợ nằm trên địa phận của đất Lào thuộc bản Đỉnh Đam, huyện Nọng Hét, tỉnh Siêng Khoảng.
Và ngay cửa khẩu Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Để đến được chợ Nậm Cắn, chúng ta sẽ được di chuyển qua những chặng đường có núi non trùng điệp.
Men theo những chân núi là dòng suối uốn quanh, tạo nên một bức tranh thủy mặc tuyệt đẹp.
Ngay từ sáng sớm, dọc hai bên đường, người dân bắt đầu thổ hàng đem đi chợ bán.
Chủ nhật là cứ đến chợ, cơ bản là đến đây là chỉ về mua.
Về rau này rồi là gà này, định hướng là sẽ đến mua một vài bộ quần áo Mông, trang phục Mông để về cho.
tôi đến chợ đấy thì mua được rau hạt bí dưa hóa quạt
Nhưng điều đặc biệt hơn ở chợ biên Nậm Cắn này không chỉ ở việc giao thương buôn bán.
Mà đến chợ chỉ để trao nhận niềm vui từ bạn bè, người quen, người thân lâu ngày mới gặp bên kia biên giới.
Sự giao thoa văn hóa giữa bà con người Việt và người Lào cứ thế mà thêm bền chặt.
Bởi thế mà người ta thường gọi chợ phiên Nậm Cắn là phiên chợ thắm tình hữu nghị Việt Lào.
Có thể nói là chợ Nậm Cắn cửa khẩu quốc tế là một phiên chợ nhằm thúc đẩy quan hệ giao thương, giao lưu.
Tạo mối quan hệ để hai bên cùng trao đổi hàng hóa, đặc biệt là hàng hóa nông sản của người dân giữa hai bên biên giới Việt Lào.
Đó là cái thứ nhất.
Thứ hai là tăng thêm mối quan hệ tình hữu nghị, đoàn kết, hợp tác cùng phát triển.
Cái thứ ba là trước kia một tháng chỉ tổ chức hai lần phiên chợ.
Còn từ năm 2017 này là phiên chợ này được tổ chức Chủ nhật hàng tuần.
Đây là thu hút tập hợp không chỉ là người dân xung quanh lân cận biên giới mà là cả toàn huyện Kỳ Sơn và các huyện nước bạn Lào.
Từ xa nhìn về cửa khẩu Nậm Cắn đã thấy sắc xuân.
Về trên những cành đào đang chớm nụ, xen kẽ cùng dòng người tấp nập di chuyển vào phiên chợ Nậm Cắn để sắm cho gia đình những thứ còn thiếu.
Ai nấy đều háo hức mua sắm, cùng hướng về một cái Tết cổ truyền, đầm ấm, hạnh phúc đang chờ đợi.